Trình cấp nước sạch, khắc phục tình trạng thiếu nước sinh hoạt cho người dân. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.